Tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã hội đàm với Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump.
Nhân chuyến công du tới Việt Nam tham dự hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Mỹ Donald Trump cũng đã chứng kiến lễ ký kết.
Bốn văn kiện hợp tác giữa hai nước với tổng trị giá khoảng 21 tỷ usd.
Tại hội đàm, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chào mừng Tổng thống Donald Trump.
Và đoàn đại biểu cấp cao Hoa Kỳ thăm Việt Nam, hoan nghênh Hoa Kỳ và Triều Tiên đã chọn Việt Nam.
Làm địa điểm diễn ra cuộc gặp thượng đỉnh lần thứ hai.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định Việt Nam nhất quán thực hiện đường lối đối ngoại độc lập.
Tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ đối ngoại, chủ động, tích cực hội nhập quốc tế trên nguyên tắc.
Tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, thể chế chính trị của nhau, cũng như khẳng định chủ trương nhất quán.
Trong chính sách đối ngoại của Đảng và Nhà nước Việt Nam là coi trọng phát triển quan hệ đối tác toàn diện với Hoa Kỳ.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng trước sự phát triển tích cực và toàn diện.
Của quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ thời gian qua, góp phần đem lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Đánh giá cao sự hợp tác của Hoa Kỳ trong những lĩnh vực cụ thể như kinh tế, thương mại, giáo dục, khắc phục hậu quả chiến tranh.
Đặc biệt, đã bước đầu triển khai dự án tẩy độc tại sân bay Biên Hòa và những nơi nhiễm dioxin khác.
Đồng thời cho rằng hai nước cần tiếp tục thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực khác như giả phá bom mìn, hỗ trợ nạn nhân chất độc da cam.
Tổng thống Donald Trump vui mừng được gặp lại Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, tỏ ấn tượng về lòng hiếu khách của người dân.
Và sự phát triển rất ấn tượng của Việt Nam.
Tổng thống Donald Trump cảm ơn Việt Nam đã hỗ trợ rất chú đáo cho cuộc gặp thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên.
Mặc dù thời gian gấp rút, cho rằng việc tổ chức cuộc gặp thượng đỉnh lần này tại Việt Nam có ý nghĩa quan trọng.
Vì Việt Nam là một minh chứng tốt về những thành tiệu có thể đạt được nếu có tư duy đúng.
Tổng thống Donald Trump nhấn mạnh Hoa Kỳ sẽ tiếp tục hợp tác với Việt Nam.
Thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện phát triển thực chất và hiệu quả hơn trong thời gian tới.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí về việc hai nước cần duy trì tiếp xúc, trao đổi đoàn ở cấp cao.
Và củng cố các cơ chế đối thoại hiện có, ủng hộ việc hai nước tiếp tục hợp tác khắc phục hậu quả chiến tranh.
Trong đó có việc tẩy độc tại sân bay Biên Hòa, nhất trí tiếp tục thúc đẩy quan hệ kinh tế thương mại đầu tư.
Trên cơ sở hai bên cùng có lợi.
Hai nhà lãnh đạo cũng thảo luận các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm, trong đó có tình hình Biển Đông.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định Việt Nam ủng hộ mạnh mẽ tiến trình đối thoại.
Để tiến tới mục tiêu phi hạt nhân hóa và xây dựng nền hòa bình lâu dài tại bán đảo Triều Tiên.
Tổng thống Donald Trump cảm ơn và đánh giá rất cao sự chủ động và thiện trí của Việt Nam.
Trong việc cung cấp địa điểm cho cuộc gặp thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.
Khẳng định Hoa Kỳ sẽ tiếp tục đóng vai trò tích cực tại khu vực Ấn Độ Thái Bình Dương.
Nhằm duy trì trật tự dựa trên luật lệ, thúc đẩy hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển tại khu vực quan trọng này.
Nhân dịp này, Tổng thống Donald Trump trân trọng gửi lời mời Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Thăm chính thức Hoa Kỳ trong năm nay để cùng tiếp tục trao đổi về những biện pháp.
Làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Cũng tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Cũng đã chứng kiến lễ ký kết bốn văn kiện hợp tác giữa hai nước với tổng trị giá hơn 21 tỷ đô la.
Các văn kiện hợp tác được ký kết bao gồm.
Hợp đồng mua bán 100 máy bay Boeing Max 737 giữa Vietjet Air và Boeing trị giá 12,7 tỷ đô la.
Thỏa thuận mua bán động cơ máy bay và dịch vụ bảo dưỡng toàn diện trong 12 năm giữa Vietjet Air và GE Aviation trị giá 5,3 tỷ đô la.
Hợp đồng mua bán 10 máy bay Boeing 7879 Dreamliner giữa Bamboo Airways.
Và Boeing trị giá gần 3 tỷ đô la.
Bản ghi nhớ về cung cấp công nghệ và dịch vụ phần mềm ứng dụng quản lý hàng không giữa Tổng công ty Hàng không Việt Nam và công ty Sabre Hoa Kỳ.